Tại chỗ. Tuy nhiên, dù có nhiều cách thức tuyên truyền vận động người dân, thế nhưng so sánh với con số trên 13,7 triệu người là số người hiện đang tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc, trên 81 triệu người đang tham gia bảo hiểm y tế, thì con số 240.000 người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện trên cả nước quả là con số khiêm tốn.
Nhà nước đã có nhiều chính sách ưu đãi dành cho đối tượng tham gia loại bảo hiểm này. Thế nhưng so với chính sách bảo hiểm xã hội bắt buộc thì hiện tại người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện chỉ được hưởng hai chế độ là hưu trí và tử tuất.
Bên cạnh đó, nhiều người dân muốn đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện nhưng lại ngại chờ đợi tới 20 năm sau mới được hưởng chế độ. Đây là những nguyên nhân chính khiến người dân ngần ngại tham gia chính sách này.

Nguyên nhân khó khăn thu hút đối tượng tham gia chính là do mức đóng còn cao so với thu nhập của đa số người dân, trong khi mức hưởng thì chưa tương xứng. Người lao động phải duy trì khoản đóng hàng tháng trong khoảng thời gian ít nhất là 20 năm. Như vậy rất khó để người dân thực hiện khi thu nhập của họ luôn bấp bênh.
Để khuyến khích được nhiều người tham gia, theo ông Bùi Sĩ Lợi, Phó Chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề.
Xã hội của Quốc hội. Cùng với việc điều chỉnh chính sách, nhà nước cần hỗ trợ những người đến tuổi lao động tham gia bảo hiểm xã hội từ nguồn phúc lợi chung.
Ví dụ, nhà nước hỗ trợ người dân mức tiền đóng cao hơn, đối tượng hỗ trợ gồm tất cả lao động làm việc trong khu vực nông nghiệp và khu vực phi chính thức.
Như trách nhiệm xã hội mà các doanh nghiệp đang đóng thay cho người lao động để mọi người đều có lương hưu. Tôi nghĩ rằng là Đảng, Nhà nước chúng ta đã có quyết tâm chính trị lớn như.
Vậy thì cái giải pháp quan trọng quyết định đầu tiên là nhà nước phải hỗ trợ ở mức cao hơn trong giai đoạn đầu để có tính chất cú hích, thu hút cho người lao động người ta tham gia, người ta coi như đây là một cái chính sách được nhà nước bảo hộ.
Sau đó người lao động đủ điều kiện thì người ta hoàn toàn có thể tự lập để đóng bảo hiểm xã hội cho đủ điều kiện đến tuổi nghỉ hưu và số năm tham gia bảo hiểm xã hội.
Được biết trong năm 2018-2019, Chính phủ sẽ theo dõi đánh giá việc.

Đối với các đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện. Từ đó có những điều chỉnh phù hợp giúp tăng số lượng người dân tham gia bảo hiểm tự nguyện, góp phần bảo đảm an sinh xã hội.